Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa điều chỉnh giá xăng dầu trong nước áp dụng từ 15 giờ ngày hôm nay.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm 411 đồng một lít, có giá bán không cao hơn 30.891 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 110 đồng một lít, có giá 32.763 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 404 đồng một lít, có giá bán 29.615 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 432 đồng một lít, có giá bán 28.353 đồng một lít.
Và dầu ma rút có giá 19.722 đồng một kg sau khi giảm 1.013 đồng một kg.
Đây là lần giảm giá đầu tiên sau 7 lần giá xăng dầu tăng liên tiếp.